Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 9 tuy đã suy yếu nhưng do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén nên trong ngày và đêm nay, Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và có dông trên diện rộng.
Sáng ngày 7 tháng 9, bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 4 giờ ngày 8 tháng 9, vùng áp thấp nằm trên đất liền phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén nên ngày và đêm nay mùng 7 tháng 9, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông trên diện rộng, vùng núi Trung Du có mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Vì vậy, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương cần chủ động triển khai các giải pháp ứng phó, đề phòng sạt lở, lũ ống, lũ quét có thể xảy ra.
Trước đó, từ tối ngày 6 tháng 9 đến 1 giờ sáng ngày 7 tháng 9, khu vực Bắc Bộ đã có mưa rông trên diện rộng.
Một số nơi đã có mưa to đến rất to như Lào Cai 95 mm, Bắc Quang Hà Giang 52 mm, Lục Yên Yên Bái 46 mm.
Tại Hà Nội trong ngày và đêm nay có mưa, mưa rào và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.